Thủy thủ tàu container Daily đã báo cáo sự cố mất điện và gọi tàu kéo cứu viện vài phút trước khi đâm sập cầu Francis Scott Key ở thành phố Baltimore, bang Maryland, Mỹ.
Ngày 27 tháng 3, một nhóm điều tra viên đã lên tàu container Dali để phỏng vấn hai thủy thủ và 21 thành viên thủy thủ đoàn khác.
Chủ tịch NTSB Jennifer Homendy cho biết các điều tra viên sẽ tiến hành phân tích dữ liệu trong hộp đen.
Cũng như làm rõ xem liệu nhiên liệu bẩn có phải nguyên nhân khiến con tàu bị chết máy khi đang di chuyển và gây ra vụ tai nạn thảm khốc hay không.
Song bà Jennifer Homedy nhận định, dù thiết bị ghi dữ liệu hành trình trên tàu chở hàng Dali là mẫu mới.
Nhưng so với hộp đen trên máy bay thì vẫn chỉ cung cấp được thông tin cơ bản, không nhiều thông số.
Cùng với hộp đen, các điều tra viên đã phát hiện thêm nhiều chi tiết mới hé lộ.
Những nỗ lực cuối cùng trong giờ phút căng thẳng khi con tàu chuẩn bị đâm vào cầu.
Dữ liệu cho thấy các thủy thủ đã gọi tàu kéo cứu viện vài phút trước khi vụ tai nạn xảy ra.
Sau đó có báo cáo rằng tàu Dali đã mất toàn bộ điện và đang tiến gần cây cầu.
Đoạn video ghi lại vụ tai nạn cho thấy đèn trên tàu Dali vẫn nhấp nháy rồi bật trở lại trong một thời gian rất ngắn trước khi tắt hẳn.
Băng ghi âm tiết lộ thủy thủ đoàn đã được lệnh thả neo, dường như nhằm giảm tốc độ của con tàu.
Điều tra viên Marcel Muis cho biết con tàu đang di chuyển tới vận tốc khoảng 12,8 km trên giờ khi va vào trụ cầu.
Cây cầu Francis Scott Key mặc dù được coi là ở tình trạng đạt yêu cầu từ cuộc kiểm tra gần đây nhất vào năm 2000.
Nhưng lại được xây dựng theo cách mà nếu bộ phận kết cấu bị hỏng thì có thể sẽ khiến một phần hoặc toàn bộ cây cầu bị sập.
Thông tin chi tiết hơn về những nỗ lực vào phút cuối để cứu mạng những người trên cầu đã được hé lộ hôm 27 tháng 3 từ bản ghi cuộc gọi vô tuyến khẩn cấp.
Các bản ghi âm nội dung trao đổi giữa giới chức địa phương phụ trách cầu với lái tàu cho thấy.
Thuyền trưởng đã cảnh báo khi tàu Dali di chuyển mất kiểm soát về hướng phía cầu Kỳ.
Tôi cần một người ở phía nam, một người ở phía bắc, dừng mọi giao thông trên cầu Key.
Một người điều phối cho biết vào lúc 1 giờ 27 phút ngày 26 tháng 3.
Có một con tàu đang đến gần và bị mất lái, vì vậy cho đến khi họ kiểm soát được tình hình, chúng ta phải dừng mọi hoạt động giao thông.
Khi người điều phối được thông báo rằng phương tiện qua cầu đã bị dừng.
Anh tiếp tục đặt câu hỏi, hiện tại có đội công nhân nào đang làm việc trên cầu hay không?
Nhưng chỉ vài giây sau, trước khi cảnh sát kịp đưa các công nhân rời khỏi cầu, một giọng nói vang lên, cây cầu đã bị sập.
Đoạn ghi âm cho thấy phần nào các cách nhà chức trách xử lý trước thời điểm vụ va chạm kinh hoàng xảy ra.
Phó Đô đốc Peter Gautier cho biết trong cuộc họp báo tại Nhà Trắng.
Rằng ưu tiên hàng đầu của lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ là khôi phục tuyến đường thủy, ổn định và giải thoát tàu Dali.
Ông Gautier cho biết trong số 4.700 container trên tàu.
Có 56 container chứa vật liệu nguy hiểm nhưng không có mối đe dọa nào đối với công chúng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng sớm 26 tháng 3 theo giờ địa phương.
Khi tàu container Dali treo cờ Singapore đang ra khỏi bến cảng Baltimore để hướng đến Sri Lanka.
Thì đâm trúng trụ đỡ của tàu Francis Scott Key, còn gọi là cầu Kỳ.
làm sập cầu khiến nhiều người và phương tiện đang lưu thông trên cầu rơi xuống sông.
Công ty quản lý cầu Synergy Marine cho biết rằng.
Tàu Dali bị chết máy trước khi xảy ra sự cố.
Kết quả là con tàu không thể giữ được hướng đi và va chạm với cầu.
Con tàu được cho là đã thả neo.
Thực hiện đúng theo quy trình khẩn cấp để giảm tốc trước khi va chạm với cây cầu.
Cầu sập khiến 8 công nhân đang bảo trì mặt đường trên cầu đã bị rơi xuống sông.
Lực lượng cứu hộ đã giải cứu được hai người.
Trong đó một người được chuyển đến bệnh viện do bị thương nặng.
Theo các cơ quan chức năng, căn cứ vào nhiệt độ lạnh của nước sông và thời gian tìm kiếm.
Rất ít khả năng 6 người này còn sống nếu được tìm thấy.
Trong thông báo mới nhất ngày 28 tháng 3.
Các thợ lặn đã phát hiện thi thể của hai trong số 6 công nhân mất tích.
Cảnh sát trưởng bang Maryland Roland Butler cho hay.
Thi thể hai nạn nhân được phát hiện bên trong chiếc xe tải đỏ.
Bị chìm ở đoạn giữa khu vực cầu bị sập, dưới độ sâu hơn 7,6 mét.
Hai người đàn ông vừa được trục vớt được xác định danh tính cụ thể.
Ở độ tuổi 26 và 35 tuổi, đến từ Guatemala.
Như vậy hiện còn khoảng 4 công nhân trong nhóm 8 nhân viên bảo trì gặp nạn khi cầu bị sập.
Ông Butler cho biết thêm, giới chức đã tạm dừng hoạt động định vị.
Và trục vớt thêm các thi thể khác từ độ sâu này.
Vì điều kiện ở đây khá nguy hiểm, xác cầu vẫn nằm ngổn ngang dưới sông.
Cảnh sát Maryland cho biết các hình ảnh từ thiết bị quét thủy âm cho thấy.
Có nhiều phương tiện ngập nước nằm giữa các mảnh vỡ của cây cầu.
Khiến việc tiếp cận càng khó khăn.
Cú đâm của tàu container khổng lồ làm cầu Francis Scott Key.
Ở thành phố Baltimore của Mỹ sập xuống lòng sông.
Cảng của thành phố này đã phải đóng cửa.
Khiến hàng triệu tấn than, hàng trăm ô tô và việc vận chuyển gỗ thạch cao bị mắc kẹt.
Thị trường tài chính phản ứng nhanh chóng với vụ sập cầu.
Với cổ phiếu của hãng vận tải toàn cầu Maersk giảm mạnh 2,6.
Tại Copenhagen vào thứ Tư, 27 tháng 3.
Tuy nhiên, một nhà phân tích từ công ty môi giới trực tuyến Nordnet.
Nói với hãng tin Reuters.
Về lâu dài, sự kiện này không phải là chất xúc tác chính cho giá cổ phiếu.
Trừ khi có điều gì đó khó chịu xảy ra.
Như dấu hiệu sơ suất nghiêm trọng đằng sau vụ tai nạn.
Grigory Daco, nhà kinh tế trưởng tại EY cũng vẫn bình tĩnh.
Tôi nghĩ tác động kinh tế vĩ mô sẽ vẫn còn hạn chế.
Ông nói với Bloomberg News hôm thứ Tư.
Bộ trưởng Giao thông Mỹ Peter Buttigieg cảnh báo.
Về tác động lớn và lâu dài đối với chuỗi cung ứng.
Sau khi cảng Baltimore đóng cửa.
Ông nói với các phóng viên trong cuộc họp giao ban ở Baltimore hôm 26 tháng 3.
Còn quá sớm để đưa ra ước tính về những gì cần làm để thông luồng và mở lại cảng.
Ông Buttigieg gọi Francis Scott Key là một trong những thánh đường của cơ sở hạ tầng Mỹ.
Nhấn mạnh rằng việc xây dựng lại cây cầu này sẽ rất mất thời gian.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden mô tả vụ sập cầu là một tai nạn khủng khiếp.
Và cam kết sẽ mở cửa trở lại cảng và xây dựng lại cây cầu.
Chi phí để xây dựng lại cây cầu ước tính khoảng 500 triệu USD đến 1,2 tỷ USD.
Tương đương với 462 triệu euro tới 1,1 tỷ euro, với thời gian xây dựng ít nhất là 2 năm.
Cảng Baltimore đặc biệt quan trọng đối với việc xuất nhập khẩu ô tô và xe tải nhẹ.
Khoảng 850.000 phương tiện được vận chuyển tới đó hàng năm, hỗ.
Việc làm.
Các nhà sản xuất ô tô châu Âu bao gồm Mercedes, Volkswagen và BMW.
Duy trì cơ sở hạ tầng rộng khắp khu vực Baltimore để vận chuyển xe.
Người phát ngôn của nhà sản xuất ô tô cao cấp BMW của Đức cho biết trong email gửi tới Reuters.
Rằng công ty không mong đợi bất kỳ tác động tức thời nào ngoài tình trạng tắc nghẽn giao thông ngắn hạn.
Người phát ngôn cho biết thêm, công ty sử dụng cảng Baltimore để nhập khẩu ô tô.
Nhưng bến ô tô nằm ở lối vào bến cảng, phía trước cầu và vẫn có thể tiếp cận được.
Tuy nhiên, gã khổng lồ ô tô Ford của Mỹ sẽ phải chuyển các bộ phận sang các cảng khác.
Điều này sẽ ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng của hãng.
Giám đốc tài chính của Ford, John Lawler, nói với Reuters trong một tuyên bố.
Rằng khi cần có giải pháp thay thế trong thời gian ngắn.
Nhóm của chúng tôi đã đảm bảo các giải pháp thay thế vận chuyển.
Ryan Peterson, người sáng lập và giám đốc điều hành của nền tảng hậu cần Flexport.
Tuyên bố vì Baltimore chỉ xử lý 1,1 triệu container vào năm 2023.
Nên tác động giá container và chi phí vận chuyển do sự gián đoạn.
Hơn nhiều so với những sự kiện như Covid-19, khủng hoảng Biển Đỏ.
Ông nói trong một cuộc phỏng vấn với Bloomberg, khối lượng vận chuyển ở bờ đông đang giảm.
Và các cảng đó có khả năng linh hoạt để xử lý vấn đề này.
Tuy nhiên, ông đã cảnh báo rằng ùn tắc giao thông và chậm trễ.
Nói rằng lưu lượng giao thông tăng đột ngột tại cảng từ 10% đến 20% sẽ tạo ra đủ loại phức tạp.
Các quốc gia trên thế giới, bao gồm cả Đức, hiện đang kiểm tra cơ sở hạ tầng của chính họ.
Nhằm tránh xảy ra trường hợp đáng tiếc.
Nhiều nhà phân tích cho rằng vụ sập cầu Francis Scott Key ở cảng Baltimore của Mỹ.
Có thể phá vỡ kỷ lục thế giới về số tiền bảo hiểm cho một tai nạn.
Theo hãng tin Reuters, giới phân tích và các đơn vị cung cấp bảo hiểm đang đánh giá số tiền.
Những doanh nghiệp này sẽ phải chi trả trong vụ sập cầu Francis Scott Key ở cảng Baltimore.
Cây cầu này là đường giao thông huyết mạch giúp vận hành cảng trên.
Do đó, việc sập cầu buộc cảng Baltimore, một trong những hải cảng nhộn nhịp nhất.
Ở bờ đông nước Mỹ ngừng hoạt động vô thời hạn.
Với việc chưa rõ khi nào cảng Baltimore hoạt động trở lại.
Các lĩnh vực có thể nhận tiền từ vụ tai nạn này bao gồm bảo hiểm vật chất.
Hàng hóa hàng hải, tín dụng thương mại và bảo hiểm gián đoạn kinh doanh do yếu tố bên ngoài.
Ông Marcos Alvarez, giám đốc quản lý xếp hạng bảo hiểm toàn cầu.
Tại cơ quan xếp hạng tín dụng Morningstar DBRS cho biết.
Phụ thuộc vào việc cảng Baltimore đóng cửa đến bao lâu.
Và tính chất các khoản bảo hiểm gián đoạn kinh doanh cho cảng Baltimore.
Số tiền bảo hiểm có thể giao động trong khoảng từ 2 tỷ cho tới 4 tỷ USD.
Nếu đạt 4 tỷ USD, tiền bảo hiểm cho tai nạn này sẽ phá vỡ kỷ lục khoản tiền bồi thường bảo hiểm.
Trong một vụ việc lớn nhất lịch sử, vốn đang được giữ bởi tai nạn du thuyền hạng sang.
Costa Corona hồi năm 2012, ông Alvarez nhấn mạnh.
Trong khi đó, giám đốc cấp cao kiêm nhà phân tích tại trung tâm xếp hạng bảo hiểm.
Ambest Martin Jacobsen cũng khẳng định.
Số tiền mà doanh nghiệp có thể yêu cầu chi trả nằm trong khoảng hàng tỷ USD.
Ông Brendan Holmes, nhà phân tích tại tổ chức xếp hạng tín dụng toàn cầu Moody cho biết.
Có khoảng 80 đơn vị bảo hiểm sẽ chia nhau chi trả các khoản tiền này.
Ông nhận định dù tổng số tiền bảo hiểm trong vụ này dự toán sẽ rất cao.
Không có một đơn vị bảo hiểm cụ thể nào phải chi trả quá nhiều.
Đó là do số tiền này sẽ được chia cho nhiều đơn vị thanh toán.
Tuy nhiên, ông Avanzi vẫn dự đoán thảm họa trên có thể sẽ gia tăng áp lực.
Lên lãi suất bảo hiểm hàng hải toàn cầu.
Công ty phân tích kinh tế iPlan cho biết.
Chi phí sơ bộ cho việc xây dựng lại cây cầu gãy sẽ vào khoảng 600 triệu USD.
Và chính phủ liên bang sẽ chịu khoản này.
Trong khi đó, việc đóng cửa cảng Baltimore có thể làm thâm thụt ít nhất 28 triệu USD cho bang Maryland.
Bà Julian Horn, chuyên gia tập đoàn môi giới bảo hiểm MCQ Partner tuyên bố.
Việc gián đoạn kinh tế và cơn đau mà các cá nhân doanh nghiệp ở Maryland.
Và vùng kinh tế Baltimore phải hứng chịu sẽ lan rộng.
Chúng cần nhiều năm để thấy được hết hậu quả và bồi thường cho những người bị ảnh hưởng.
Còn quá sớm để đưa ra con số về tổng thiệt hại bảo hiểm.
Nhưng ông sẽ rất ngạc nhiên nếu sự kiện này không gây ra tổn thất hàng tỷ USD.
Đồng thời nói thêm rằng thảm kịch có khả năng dẫn tới tổn thất bảo hiểm hàng hải lớn nhất từ trước đến nay.
Marcos Avaze, giám đốc điều hành xếp hạng bảo hiểm toàn cầu tại Morningstar.
ABRS nhận định, tùy thuộc vào thời gian tắc nghẽn và tính chất của phạm vi bảo hiểm.
Làm gián đoạn kinh doanh đối với cảng Baltimore. Tổn thất được bảo hiểm có thể lên tới 4 tỷ USD.
Con số này sẽ vượt qua mức thiệt hại được bảo hiểm kỷ lục của thảm họa tàu du lịch hạng sang Costa Coronina năm 2000.
Lloyds có hơn 50 công ty thành viên hoạt động tích cực trong thị trường bảo hiểm hàng hải và tài sản.
Dự kiến sẽ phải đối mặt với những khoản bồi thường lớn từ thiệt hại về cây cầu và sự gián đoạn tại cảng Baltimore.
Lloyds có tổng phí bảo hiểm gốc vào năm 2022 là hơn 6 tỷ bảng Anh, tương đương với 7,5 tỷ USD.
Cho bảo hiểm hàng hải, hàng không, vận tải và tái bảo hiểm.
Bắc Mỹ là thị trường lớn nhất.
Của tập đoàn này.